Cơn bão số 2 có tên gọi quốc tế là Moon. Hồi 7 giờ ngày 3 tháng 7, vị trí tâm bão nằm trên khu vực phía tây đảo Hải Nam, Trung Quốc, cách huyện đảo Bạch Long Vĩ khoảng 220 km, cách đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Nam Định khoảng 340 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km. Đến 7 giờ ngày 4 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 106,8 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh từ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, trên đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Ninh Bình, từ đêm nay mùng 3 tháng 7 có gió mạnh cấp 5 có lúc cấp.
từ gần sáng đến trưa có gió mạnh cấp năm có lúc cấp sáu
Mai mùng 4 tháng 7 có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Khu vực Hà Nội từ chiều nay mùng 3 tháng 7 có mưa, đêm nay và ngày mai mùng 4 tháng 7 có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.